Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho 4 người tử vong tại Đồng Nai vào rạng sáng ngày hôm qua 30 tháng 9.
Sau khi khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với lái xe khách, cơ quan điều tra đang làm rõ các yếu tố, trong đó có vi phạm tốc độ của cả hai xe.
Thông tin ban đầu, xe loại 16 chỗ được xác định chạy quá tốc độ cho phép liên tục trước thời điểm xảy ra tai nạn.
Thiết bị giám sát của xe này cũng bị ngắt quãng trong một số thời điểm nhất định.
Còn tốc độ của xe loại giường nằm luôn duy trì sát 70 km một giờ ngay cả lúc xảy ra va chạm.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 30 tháng 9, xe khách loại 16 chỗ xảy ra va chạm với một xe khách loại 52 chỗ của nhà xe Thanh Bưởi.
Và vụ tai nạn khiến cho 4 người tử vong tại chỗ và 5 người khác bị thương.